Chỉ trong vòng 3 tháng, có hơn 300 đối tượng trong nước tung tin giả về COVID-19 trên không gian mạng đã bị cơ quan chức năng xử lý.
Đó là chưa kể những đối tượng ở nước ngoài, những đối tượng phản động, chống phá Đảng, nhà nước, lợi dụng dịch bệnh để phát tán tin giả nhằm phá hoại nỗ lực phòng chống COVID-19 của cả cộng đồng.
Ngoài việc xử lý các đối tượng, các cơ quan chức năng còn yêu cầu một số nhà mạng như Facebook, Google gỡ bỏ 250 liên kết chứa thông tin giả.
Bối cảnh mà toàn Đảng, toàn quân đang thực hiện quyết liệt cái công tác phòng dịch thì về công tác này thì tôi cũng chia sẻ với gia đình và cũng được gia đình rất tạo điều kiện động viên để làm việc thêm ngoài giờ, có thể là về muộn hơn những ngày bình thường. Đấy, và thứ bảy chủ nhật thì lên cơ quan để làm việc.
Để đảm bảo được cái công tác này thì chúng tôi quán triệt cái tinh thần chống dịch như chống giặc mà Chính phủ đã đề ra.
Chúng tôi cũng đã quán triệt.
Cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an rồi chỉ đạo của lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, chúng tôi cũng đã động viên cán bộ chiến sĩ xác định tư tưởng trước tiên là chúng ta phải hoàn thành được cái nhiệm vụ đặt ra và làm được công việc nhiều nhất trong thời gian ngắn nhất để hạn chế được cái thông tin xấu độc.
Diễn biến dịch bệnh vẫn còn nhiều phức tạp khó lường.
Vậy nên, dù đã nhiều ngày không được nghỉ, nhưng những chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao vẫn kiên trì với quyết tâm ngăn chặn vấn nạn tin giả lan truyền trên không gian mạng.
Bởi đó là việc làm thiết thực cùng với chính phủ và toàn dân ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp.
Công an huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cũng đã triển khai đồng bộ các biện pháp, phương án, kế hoạch phòng chống dịch, đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực thi nhiệm vụ.
Tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng của huyện, chính quyền các xã thị trấn thực hiện các biện pháp phòng chống trong cộng đồng.
Công an huyện Phú Quốc đã phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng trong công tác quản lý xuất nhập cảnh, rà soát, lên danh sách những người đi trên các chuyến bay có người bị nhiễm dịch COVID-19 đến địa bàn.
Tại các cơ sở lưu trú, cán bộ chiến sĩ đội an ninh và cảnh sát quản lý hành chính cùng công an các xã, thị trấn tiến hành kiểm soát chặt chẽ công tác khai báo tạm trú tại các cơ sở lưu trú, đặc biệt là khách nước ngoài.
Kiểm tra, nhắc nhở và hướng dẫn các cơ sở kinh doanh lưu trú cách phòng chống dịch một cách hiệu quả nhất, đồng thời hướng dẫn khách lưu trú tiến hành làm thủ tục khai báo y tế theo quy định.
Nhằm thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực cách ly trên địa bàn, Công an huyện đã chỉ đạo công an các xã, thị trấn triển khai lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối các khu vực cách ly.
Tránh việc người bị cách ly bỏ trốn, chủ động phòng ngừa, sẵn sàng xử lý các vấn đề phức tạp nảy sinh liên quan đến an ninh trật tự, không để người không có nhiệm vụ vào khu vực cách ly và tiếp tế đồ dùng cho họ khi cần.
Đến thời điểm hiện tại, huyện đảo Phú Quốc chưa phát hiện có người nhiễm bệnh covid.

Để bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ làm công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Tại nơi tiếp công dân, công an huyện đã bố trí nước rửa tay khử khuẩn và phát khẩu trang miễn phí cho người dân đến làm thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân và các loại giấy tờ khác.
Với tinh thần chủ động, khẩn trương, tích cực, Công an huyện Phú Quốc cùng với các cấp, các ngành và chính quyền địa phương đang nỗ lực để chiến thắng dịch bệnh COVID-19 trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, hiện trên thế giới đang có tình trạng săn lùng tìm mua thuốc trị sốt rét trước thông tin Mỹ dùng thuốc điều trị sốt rét chloroquine để chữa trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Vâng, trong khi thế giới còn đang chứng minh tính hiệu quả của loại thuốc trị sốt rét trên bệnh nhân COVID-19.
Thì tại Việt Nam, nhiều người dân cũng đã tìm mua dự trữ, khiến cho loại thuốc này trở nên khan hiếm.
Và mới đây có trường hợp còn tự ý mua thuốc uống sốt rét dự phòng COVID-19.
Dẫn đến ngộ độc phải cấp cứu.
Mới đây, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận một bệnh nhân nam 43 tuổi ở Hà Nội bị ngộ độc do uống 10 viên thuốc sốt rét để phòng ngừa COVID-19.
Trước đó, bệnh nhân này có biểu hiện nôn nhiều, mờ mắt, suy hô hấp, tụt huyết áp, được đưa đi cấp cứu tại một bệnh viện huyện.
Các bác sĩ cho biết, bệnh nhân được chuyển đến bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng thở máy do ngộ độc thuốc điều trị sốt rét chloroquine.
Đây là ca ngộ độc thuốc sốt rét do uống để dự phòng COVID-19 đầu tiên được cơ quan y tế ghi nhận trong mùa dịch này.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội vẫn đang có nhiều người đồn đại về tác dụng của thuốc sốt rét với COVID-19.
Trong đó có những hướng dẫn như nếu là nhóm F1, F2, tức là người có tiếp xúc gần với bệnh nhân hoặc tiếp xúc với người tiếp xúc.
Thì có thể uống thuốc này một viên một tuần để dự phòng.
Này là thuốc mà rất nhiều tác dụng phụ, mà cái tác dụng phụ.
Lớn nhất là có thể gây tử vong do suy tim, suy thận, suy gan.
Thế chính vì thế cho nên là mọi người hết sức đề phòng khi sử dụng cái thuốc này.
Theo quy định của Bộ Y tế, thuốc điều trị sốt rét chloroquine phải bán theo đơn.
Thế nhưng, tại một số nhà thuốc trên địa bàn Hà Nội, thuốc này vẫn được nhập về bán theo nhu cầu của người mua.
Người ta cứ chữ đấy nên là mới rộ lên như thế chứ nhiều người hỏi lắm.
Đấy. Thì cứ để chiều về xong rồi xem thế nào, nếu mà bọn em muốn đặt thêm thì chị sẽ đặt cho.
Có thì bao nhiêu một lọ ạ? Không đắt đâu em nhé, chị bán chỉ hơn nhau một tí thôi mà. Một lọ thì là của nó.
100 viên, một lọ của nó 100 viên. Bây giờ chị bán có 300.000 thôi mà.
Lấy hàng được hay không là do công ty người ta chứ không phải do bọn em đâu ạ.
Bây giờ thì bao nhiêu một viên?
Bây giờ em không biết ạ. Không, nhưng mà.
Bán thì là có 500 đồng một viên thôi.
Còn tại hiệu thuốc này, mặc dù không còn thuốc điều trị sốt rét.
Nhưng người đứng quầy lại tư vấn một loại thuốc kháng.
Sinh khác có thể điều trị được covid.
Bọn chị lâu lắm rồi không bán chloroquine rồi.
Bởi vì cái đấy nó điều trị sốt rét ý, nó không đáp ứng được.
Bây giờ nó đã biến thể rồi, gần như là nó sẽ không đáp ứng được.
Khi mà có khả năng mình nghi ngờ mình nhiễm.
Mình uống ngay lên, mình nghi ngờ mình nhiễm là tức là mình đã có ho và có hiện tượng mũi xanh.
Thì nó không sao cả vì nó là những thuốc.
Tên là gì chị?
Nhóm kháng sinh levofloxacin.
À, là bao nhiêu một hộp ạ?
Cái đấy là 15.000 một viên mà bạn chỉ uống 10 viên một lần điều trị thôi. Hoặc là tối đa
Bạn là trong vòng 10 ngày.
Trước thông tin sai lệch về thuốc sốt rét chloroquine.
Các bác sĩ cho rằng việc người dân tự ý mua thuốc sốt rét sẽ gây ra tình trạng khan hiếm thuốc.
Nhiều đối tượng lợi dụng đầu cơ tích trữ, nâng giá thuốc.
Vâng, và để tìm hiểu rõ hơn chloroquine thực chất là thuốc gì?
Thuốc này đã được công nhận trong điều trị.
Covid 19 hay chưa.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia y tế.
Thuốc chloroquine từ trước đến nay vẫn thường được biết đến và sử dụng trong điều trị các bệnh lý sốt rét.
Bệnh viêm khớp dạng thấp, bệnh hệ thống như lupus ban đỏ.
Đối với một số bệnh nhân có các bệnh lý khác đi kèm.
Thầy thuốc buộc phải cân nhắc kỹ lợi ích và nguy cơ sử dụng cho những người có bệnh nền như.
Suy thận, bệnh gan, bệnh máu, bệnh lý thần kinh cơ, bệnh tâm thần, vẩy nến.
Hiện nay chúng ta chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và chưa có vaccine.
Do vậy mà các biện pháp điều trị, các thuốc đều là hỗ trợ để giúp cho người bệnh nâng cao thể trạng.
Và điều trị các triệu chứng cùng với các kỹ thuật mà chúng ta hiện nay đang thực hiện với những bệnh.
Nhân nặng theo nguyên lý của cái điều trị về hồi sức tích cực.
Đối với thuốc thì đều phải có chỉ định của bác sĩ, ngay kể cả đối với các cái thuốc mà chúng ta.
Hiện nay như thuốc cloroquine sulfat mà hội đồng chuyên môn mới cho sử dụng thì cũng phải là theo.
Phác đồ và bác sĩ chỉ định. Chúng ta không nên mua thuốc dự trữ ở gia đình và những cái thuốc đó đều.
Có những cái chỉ định rất nghiêm của các cái thầy thuốc và của các nhà chuyên môn.
Thuốc điều trị sốt rét chloroquine không có tác dụng ngăn chặn bệnh COVID-19 ngay từ đầu. Hiện nay Bộ.
Y tế vẫn đang tiếp tục nghiên cứu, người dân không dự trữ gây ra tình trạng thiếu thuốc.
Cho người bệnh cần sử dụng. Có một số bệnh nhân cần phải sử dụng thuốc này để điều trị các cái bệnh.
Mãn tính của họ, ví dụ như là bệnh lupus ban đỏ hoặc là viêm khớp dạng thấp hoặc là sốt rét. Họ sẽ.
Rất là khó để mà kiếm những cái thuốc này trên thị trường, mà đấy là cái mà ảnh hưởng đầu tiên đối.
Với những người mà thực sự cần thuốc. Trong thời điểm hiện nay, biện pháp dự phòng COVID-19 tốt nhất.
Là thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế như vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang.
Chế đến nơi đông người, bổ sung dinh dưỡng, luyện tập thể thao. Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo người dân không được tự ý.
Mua bất cứ loại thuốc nào để điều trị dự phòng covid.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, nhằm giảm bớt một phần khó khăn cho nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Đang thiếu nước ngọt sinh hoạt trong đợt hạn mặn kéo dài, Công đoàn Công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức.
Tặng 1.300 bình nước lọc và 25 mét khối nước ngọt sinh hoạt cho nhân dân trên địa bàn các xã Mỹ Thạnh An.
Và Nhơn Thạnh.
Phố Bến Tre, Thuận Điền, Giồng Trôm và Thanh Tân, Mỏ Cày Bắc.
Bên cạnh việc tặng nước sinh hoạt cho người dân, Công đoàn Công an tỉnh Bến Tre còn tặng các hộ gia đình.
Chính sách gạo cùng một số nhu yếu phẩm khác. Cùng ngày, đoàn thanh niên công an tỉnh cũng đã đến xã An Định.
Huyện Mỏ Cày Nam tổ chức trao tặng 50 bồn nhựa chứa nước loại 500 lít, tổng trị giá gần 50 triệu đồng.
Nguồn kinh phí được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh vận động các nghệ sĩ tại thành phố Hồ Chí Minh tài trợ.
Việc hỗ trợ nước sinh hoạt và dụng cụ chứa nước của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bến Tre trong những ngày qua.
Đã đáp ứng phần nào cơn khát nước ngọt sinh hoạt người dân các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời xây dựng thêm những tình cảm tốt đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, trong quá trình truy bắt tội phạm ma túy trong rừng sâu.
Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa, cán bộ công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã bị đối tượng đâm trọng thương.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Nghĩa đã hy sinh vào trưa ngày 22 tháng 3.
Sáng ngày 22 tháng 3, Công an huyện Quế Phong nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc có một số đối tượng người Lào tổ chức vận chuyển ma túy từ biên giới.

Bán tại khu vực rừng núi xã Nậm Giải, huyện Quế Phong.
Trong quá trình truy bắt các đối tượng, Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa bất ngờ bị hai đối tượng dùng hung khí tấn công.
Khiến anh bị thương nặng.
Mặc dù bị trọng thương nhưng đồng chí Nghĩa vẫn cố gắng ra tín hiệu cho đồng đội tiếp tục truy bắt các đối tượng.
Do địa hình hiểm trở nên các đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát vào rừng sâu.
Ngay sau đó, đồng chí Nghĩa được đồng đội đưa đến trung tâm y tế huyện Quế Phong cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí đã hy sinh vào trưa cùng ngày.
Trước tấm gương anh dũng chiến đấu quên mình của đồng chí Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa.
Lãnh đạo đơn vị đã hoàn tất hồ sơ, thủ tục đề xuất truy thăng quân hàm vượt cấp từ thượng úy lên đại úy.
Xét đề nghị Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho đồng chí Nghĩa.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ phát sóng vào 18 h.
Hàng ngày trên INTV. Tiếp theo sẽ là nhịp sống 24 trên 7 với các thông tin cập nhật từ trường quay phía Nam.
Kính thưa quý vị, đánh giá Tây Ninh là nơi có nhiều cửa khẩu, nhiều người qua lại và diễn ra nhiều hoạt động giao thương.
Bộ Y tế đã chỉ đạo Bệnh viện Chợ Rẫy triển khai kế hoạch phản ứng nhanh nằm trong chiến lược phòng chống Covid-19.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch Covid-19 để yêu cầu bệnh viện Chợ Rẫy lên đường đến Tây Ninh để hỗ trợ cơ quan y tế tỉnh triển khai kế hoạch phản ứng nhanh chống dịch Covid-19.
Sau khi có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, đội phản ứng nhanh Bệnh viện Chợ Rẫy đã phối hợp cùng Giám đốc Sở Y tế Tây Ninh và bệnh viện địa phương.
Làm việc đến 3 giờ sáng ngày 23 tháng 3 và tiếp tục hội chẩn liên viện tại Bệnh viện Đa khoa Tây Ninh, triển khai quy trình kiểm soát nhiễm khuẩn, sàng lọc bệnh.
Hiện Tây Ninh đã có 2 ca mắc covid.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, sinh viên ngành y, bác sĩ trẻ trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đã nhập cuộc hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh Covid.
Và đây cũng là chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao các trường y xây dựng kế hoạch huy động lực lượng sinh viên y khoa năm cuối tham gia tình nguyện phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Sau khi nhận được chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, các trường y trên địa bàn thành phố đã lên kế hoạch.
Điều động sinh viên y khoa hỗ trợ lực lượng y tế để chống dịch trong tình huống khẩn cấp.
Để đáp ứng nhu cầu của ngành y tế hiện nay, Thành đoàn Tp Hcm vừa ra quân đội hình sinh viên y bác sĩ trẻ tình nguyện hỗ trợ công tác phòng chống dịch Covid-19 và xây dựng môi trường học tập an toàn cho học sinh.
Bản thân em là một sinh viên y khoa, em cảm thấy mình có trách nhiệm phải góp phần là chung sức cho cùng với đất nước phòng chống dịch Covid-19 lần này.
Cho nên em cảm thấy mình rất là tự hào bởi vì nhà trường đã trang bị đầy đủ cho em kiến thức, cho nên là em cảm thấy là mình đủ khả năng để cùng với lại các anh chị, cùng với các bạn cùng nhau là đi tuyên truyền phòng chống dịch bệnh.
Cái cơ hội để có thể cùng với tham gia với lại hệ thống y tế để cộng đồng có thể hiểu đúng và làm đúng.
Đương nhiên cái việc hiểu đúng làm đúng này thì mình hy vọng là mọi người sẽ duy trì nó, không phải chỉ là trong mùa dịch mà này mà là còn kéo dài.
Tiếp tục về sau để mình thực hành những cái thói quen về vệ sinh cá nhân.
Nâng cao sức đề kháng để mình giúp cho cộng đồng ngày một khỏe mạnh hơn.
Theo kế hoạch, trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch sẽ huy động hơn 1.000 sinh viên năm cuối cho công tác phòng chống dịch là kế hoạch chuẩn bị sẵn.
Tuy nhiên, ở từng giai đoạn sẽ huy động lực lượng khác nhau, phù hợp với yêu cầu cụ thể của ngành y tế.
Đoàn viên sinh viên của khoa Y tế công cộng Trường Đại học Y Dược Tp Hcm cũng sẽ hỗ trợ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm trong công tác phòng chống dịch.
Khi Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có lệnh điều động thì những em này sẽ tiếp ứng ngay. Chắc chắn là ngoài hệ thống y tế ra là phải có nguồn lực dự bị. Thì nguồn lực dự bị đó từ đâu? Tôi nghĩ rằng phải lấy từ cái hệ thống những sinh viên mà của hệ thống khoa học sức khỏe. Thì nhờ Sở Y tế có một cái chỉ đạo các cái bệnh viện tiếp nhận sinh viên. Chúng tôi tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định cũng như là các thông báo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố trong cái điều kiện như bây giờ chúng ta hoàn toàn không chủ quan. Ủy ban này giao cho Sở Y tế có những cái hướng dẫn đối với những việc cụ thể thì anh Vĩnh sẽ có những hướng dẫn cụ thể đối với những ý kiến thí dụ liên quan là chuẩn bị ví dụ đối với những trường y, trường dược như thế nào.
Dự kiến các đội hình tình nguyện sẽ làm việc đến khi công bố hết dịch.
Trong thời gian tới, đội hình sinh viên tình nguyện này sẽ được chia theo từng đợt để hỗ trợ các bệnh viện và khu cách ly, tùy theo chuyên môn, trình độ sẽ được phân công nhiệm vụ tương ứng.
Kính thưa quý vị, mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị vận tải hàng không, đường sắt, đường bộ, người điều khiển phương tiện vận tải thực hiện ngay việc khai báo y tế điện tử bắt buộc với tất cả hành khách trước khi thực hiện hành trình.
Trên các chuyến liên tỉnh nội địa và ghi nhận công tác triển khai này thì tại bến xe miền Đông và ga Sài Gòn tại thành phố Hồ Chí Minh. Vì tính chất công việc nên anh Phan Ngọc Định cần phải di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đi Bình Phước.
Tại quầy bán vé của bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, anh Định đã được nhân viên thông tin về việc khai báo y tế điện tử.
Làm theo bản hướng dẫn tại quầy, chỉ hơn 2 phút, anh Định đã hoàn tất nghĩa vụ khai báo của mình.
Cái này thì nó cũng không có mất nhiều thời gian, thấy cũng được.
Rồi với lại là cái bây giờ tình hình dịch thì nó là của chung mọi người thì nó rất là nguy hiểm.
Nên là mọi người phải ngoại trừ bảo vệ mình thì còn phải bảo vệ người khác nữa.
Cho nên là những cái mà chính phủ ban hành hay này kia thì mình nên tuân thủ theo.
Tải ứng dụng Vietnam Health Declaration về máy tính, điện thoại thông minh.
Người dùng chỉ cần điền thông tin và trả lời các câu hỏi trắc nghiệm cho sẵn.
Rồi gửi theo hướng dẫn là hoàn tất việc khai báo.
Đối với trường hợp không thể thực hiện khai báo điện tử.
Người thân của hành khách hoặc nhân viên nhà xe sẽ thực hiện khai hộ trên ứng dụng.
Bằng cách này sẽ đảm bảo 100% hành khách thực hiện đủ nghĩa vụ của mình trước khi kết thúc lộ trình.
Cái này là rất là thiết thực.
Mình cần lên như vậy để mình ngăn, mình chặn nó, rất là để mình theo dõi luôn.
Ví dụ có gì thông báo cho những người trên xe hoặc là ở gần đó.
Không có ảnh hưởng tới cái việc bảo mật của mình đâu.
Tại vì nhà nước người ta đã có một cái phần mềm đó rồi, là không khi nào mà mình sợ mất hay là mình sợ cái gì hết.
Tại bến xe miền Đông cũng đã yêu cầu các đơn vị vận tải.
Đặc biệt là những đơn vị vận tải mà hoạt động tại bến xe miền Đông.
Thì khi hành khách lên phương tiện thì phải.
Đăng ký kê khai cả chiều đi và lẫn chiều về để đảm bảo tất cả hành khách được kê khai.
Cho nó đồng nhất cũng như là mang lại được cái hiệu quả cao nhất.
Tại ga đường sắt Sài Gòn, đơn vị đã lập trung tâm kiểm dịch y tế quốc tế.
Trực thuộc Sở Y tế tp hcm liên tục thực hiện đo thân nhiệt khách đến.
Lập hồ sơ dịch tễ nếu có biểu hiện về sức khỏe.
Và từ ngày 17 tháng 3 vừa qua, biện pháp này được áp dụng cho cả hành khách đi.
Đối với khai báo y tế điện tử, thông tin và lộ trình của hành khách trong quá trình mua bán vé đã được cập nhật.
Vì vậy đây chính là lợi thế của ngành.
Ngoài ra, ngành đường sắt nói chung và ga Sài Gòn nói riêng.
Cũng đã kịp thời triển khai tới các tiếp viên để có hướng dẫn trực tiếp cho hành khách.
Chúng tôi cũng đã tổ chức cho người lao động tại đơn vị.
Trước hết là khai báo y tế trực tuyến cho bản thân mình.
Cái thứ hai là hướng dẫn hành khách đi tàu.
Sẽ tự khai báo y tế trực tuyến bằng thiết bị di động thông minh.
Và khi hành khách sẽ tiến hành triển khai cái khai báo y tế trực tuyến là khi ở trên tàu.
Tiếp theo thì tiếp viên của các đoàn tiếp viên sẽ hỗ trợ hành khách khai báo y tế trực tuyến.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Nhiều ý kiến cho rằng người dân cần hạn chế việc đi lại của mình, nhất là các chuyến.
Dài liên tỉnh. Điều này cũng sẽ góp phần đẩy lùi dịch bệnh được tốt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định trưng dụng khu ký túc xá Đại học Quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh hơn 17.000 chỗ ở làm nơi cách ly.
Thì sáng nay, ký túc xá khu A là nơi được trưng dụng làm nơi cách ly cho người dân từ nước ngoài về.
Và đã có hàng trăm người đến đây để tiếp tế nhu yếu phẩm.
Đồ dùng cho người thân của mình.
Đa số đồ được gửi vào là quạt gió, chăn nệm, nước uống, thuốc bổ, trái cây.
Những nhu yếu phẩm cần thiết được người thân của những người bị cách ly ở đây cung cấp.
Nhưng theo đại diện của Trung tâm Truyền thông và Giáo dục Sức khỏe Tp Hcm.
Là không nên cung ứng đồ đem thêm vì sẽ tăng số lượng người phục vụ.
Và tăng số lượng rác thải trong khu vực cách ly.
Bên cạnh đó, theo ghi nhận của phóng viên Nhịp sống 24 trên 7.
Thì khu cách ly tập trung cho hàng ngàn người về nước tối qua.
Tại khu ký túc xá Đại học Quốc gia Đại học Thành phố Hồ Chí Minh.
Lại nằm ngay đối diện khu dân cư.
Chúng tôi cũng đang trực tiếp vào cái khu cách ly.
Chúng tôi cảm thấy bình thường, không có sợ hãi gì cả.
Đội ngũ nhân viên y tế, đội ngũ bên quân đội quốc phòng là làm chu đáo lắm.
Có lo nhưng mà sợ thì không có sợ.
Tại mình nghĩ là như chị bán ở đây là lúc nào chị cũng trang bị.
Nước rửa tay hay là khẩu trang rồi nước muối chị súc họng thường xuyên.
Nhưng mà chị nghĩ là trong đó với bên này mình không có hạn chế đi qua lại bên đó.
Thì bên này chị nghĩ là an toàn, không có sao.
Không lo ngại và biết tự bảo vệ bản thân là món quà lớn nhất.
Cho các chiến sĩ làm nhiệm vụ ở đây.
Và cho cả những con người tự nguyện cách ly để bảo vệ cộng đồng.
Sáng nay ngày 23 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng chữa.
Công an tỉnh Long An đã phối hợp với công an huyện Cần Giuộc.
Chở hơn 50 khối nước sạch đến cấp cho bà con một số xã vùng hạ trên địa bàn.
Hoạt động này thì nằm trong chuỗi hoạt động hỗ trợ nước sạch.
Phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Góp phần giúp bà con khắc phục khó khăn trong đợt xâm nhập mặn kéo dài.
Gia đình anh Nguyễn Thanh Bình, ấp Đông An, xã Phú Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc có 4 người.
Mỗi ngày dù hết sức tiết kiệm, gia đình anh cũng tiêu thụ hết gần
năm trăm linh lít nước ngọt
Tình trạng xâm nhập mặn gay gắt và kéo dài khiến nguồn nước cấp.
Từ nhà máy nước Hà Lan, thị trấn Cần Giuộc.
Cũng chỉ giải quyết được một phần nhỏ nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Chúng tôi rất cảm ơn cán bộ tỉnh về đây cung cấp nước cho bà con ở đây.
Vùng ngập mặn này nước thì cũng hơi khó khăn.
Có xe đậu á thì nó hơi cao.
Nay nhờ lãnh đạo xuống.
Cung cấp về.
Miễn phí thì.
Nói chung mình cũng đỡ ngày nào thôi.
Nước tại vì nước ống đây một khối 18 nghìn.
Mà sáng có khi bữa xả, bữa không.
Khi ngày xã Thượng Lưu.
Hiện, người dân sinh sống tại các huyện vùng hạ trên địa bàn tỉnh Long An.
Đang thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Trong đó huyện Cần Duộc có trên 6.500 hộ.
Và 12 điểm trường học thiếu nước.
Tập trung ở các xã Phước Vĩnh.

Vĩnh Đông này nhà của mấy anh công an huyện.
Giờ hỗ trợ nước quê hương Vĩnh Long này.
Bà con cũng rất là đỡ.
Được phần nào được nhiều lần nữa.
Bà con rất là quý mến.
Cảm ơn với mấy anh công an rất nhiều.
Những khối nước ngọt được lực lượng công an mang tận nơi.
Đã chia sẻ phần nào khó khăn với người dân.
Trong những ngày hạn mặn gây gắt.
Hôm nay công an tỉnh đã điều động là một xe của PC07.
Xe của khu công nghiệp Đồng Tâm.
Với là khối lượng là mỗi xe là 6 khối và hai xe là 8 khối.
Hiện tại là phục vụ của người dân là.
Cái tuyến là xã là Phước Vĩnh Đông.
Là khoảng 50 mét khối.
Trong ngày hôm nay thì PC 7 sẽ giải quyết.
Là cho các hộ dân là 5 triệu mét khối.
Ở khu vực này để giảm bớt cái khó khăn của người dân.
Trong cái là sinh hoạt.
Đặc biệt là nếu mà mua ở bên ngoài thì nước rất là mắc.
Khoảng từ 80 ngàn trở lên một mét khối.
Sau một số.
Xã ở vùng hạ huyện Cần Giuộc.
Từ nay đến tháng 5.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Long An sẽ tiếp tục tìm nguồn nước.
Huy động các mạnh thường quân để mang nước sạch.
Tới bà con ở nhiều địa bàn khác.
Tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác.
Thưa quý vị, ngay từ khi được phổ biến về.
Cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng.
Trong Công an Nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã thông báo rộng rãi.
Và sau một thời gian.
Đã nhận được sự ủng hộ.
Tham gia nhiệt tình của các cán bộ giảng viên.
Học viên tại trường.
Và tại đây thì.
Cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng.
Trong Công an Nhân dân đã là một cuộc thi.
Mang lại nhiều ý nghĩa cảm xúc.
Là một trong những đội thi thực hiện xây dựng.
Bài dự thi sớm nhất tại trường.
Đội thi của khoa cảnh sát phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao đã dành rất nhiều thời gian.
Để xây dựng bài thi của mình.
Với 5 thành viên, mỗi người một nhiệm vụ.
Từ lên ý tưởng, trao đổi đến việc định hình nội dung.
Cũng như thực hiện các phần của bài thi.
Xây dựng mô hình dự thi.
Các thành viên đều dành nhiều tâm huyết.
Phát huy hết sức lực để bài thi của mình.
Đạt chất lượng tốt nhất.
Với những tìm tòi, nghiên cứu và thể hiện bài thi.
Một cách sáng tạo bài dự thi của đội.
Đã đạt giải cao tại vòng thi cấp trường.
Và là một trong số ít những tác phẩm.
Được chọn để gửi dự thi.
Vòng chung khảo cấp bộ.
Chúng tôi đã nhận thấy được sự cần thiết.
Và tính quan trọng của cuộc thi này.
Đây là cuộc thi mà chúng tôi có thể tìm hiểu.
Và tiếp cận sâu hơn về nội dung.
Cũng như ý nghĩa của luật an ninh mạng.
Từ đó có thể đưa nội dung luật an ninh mạng.
Vào trong môn học nghiệp vụ.
Nhóm chúng tôi đã tìm tòi rất nhiều.
Những luật an ninh mạng của các nước trên thế giới.
Và nó được trình bày trong hai quyển.
Được mang tên đó là luật an ninh mạng.
Tấm khiên pháp lý của nhiều quốc gia trên thế giới.
Chúng tôi đã hưởng ứng.
Cuộc thi tìm hiểu về luật an ninh mạng.
Và phát động rộng rãi.
Trong toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên.
Và học viên trong toàn trường.
Mỗi một thí sinh là cán bộ, giáo viên, công nhân viên.
Và học viên của học viện.
Rất là hào hứng tham gia.
Họ đã bỏ ra rất nhiều cái công sức.
Rất nhiều cái trí tuệ và thậm chí là cái đam mê sáng tạo.
Để tham gia vào cái cuộc thi.
Không chỉ trong đội ngũ giảng viên.
Và cán bộ tại học viện.
Rất nhiều học viên đã tích cực tham gia.
Phát huy hết sức mình để thực hiện.
Cùng đội thi.
Với ba thành viên, đội thi của khóa liên thông 34.
Khoa quản lý hành chính.
Đã hoàn thiện bài dự thi.
Và được giải cao tại trường.
Và được gửi đi dự thi trung khảo cấp bộ.
Bài dự thi của chúng tôi thì có.
Một số nét đặc biệt hơn, cụ thể như là.
Đã thể hiện được.
Sự sáng tạo, xung kích của tuổi trẻ.
Một số nội dung ở trong.
Bài dự thi thì chúng tôi đã số hóa.
Mặc dù có nhiều khó khăn thì trong công tác.
Nghiên cứu qua sách báo cũng như các chuyên gia.
Trong lĩnh vực thì nhóm sinh viên dự.
Đã tích lũy được rất nhiều các bài học kinh nghiệm.
Cũng như là các kiến thức chuyên môn để qua đó.
Để hoàn thiện bài thi đạt kết quả cao.
Bên cạnh việc đưa vào trong bài các phân tích.
Thì chúng tôi đã số hóa các.
Số liệu thực tế bằng các.
Hình ảnh minh họa, các bảng biểu.
Đồ thị do chúng tôi tự thiết kế.
Chúng tôi ý thức được rằng.
Cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng.
Là một cái đợt học tập sâu rộng.
Về cái luật an ninh mạng.
Mỗi một cán bộ chiến sĩ công an.
Phải hiểu và phải nắm được.
Một cán bộ giáo viên, học viên của nhà trường.
Phải là một nhân tố.
Tiên phong trong cái việc tuyên truyền.
Để mọi người dân cùng nắm.
Cùng hiểu và cùng điều chỉnh.
Hành vi của mình ở trên không gian mạng.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái ý nghĩa.
Cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng.
Trong thời gian vừa qua.
Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ban tổ chức cuộc thi viết tìm hiểu luật.
An ninh mạng trong công an nhân dân.
Đã nhận được hơn 1.000 bài thi.
Gửi dự thi. Con số này thể hiện.
Tinh thần chủ động và hưởng ứng tích cực.
Của đông đảo cán bộ, giảng viên, học viên.
Trong nhà trường và điều này.
Cũng thể hiện tinh thần chủ động của mỗi cá nhân.
Trong việc tự trang bị cho mình.
Những kiến thức, đặc biệt là.
Kiến thức pháp luật để mỗi cá nhân.
Là một nhân tố tích cực.
Một tuyên truyền viên giỏi để góp phần.
Xây dựng môi trường không gian mạng.
Thêm an toàn, lành mạnh.